Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thi hành kỷ luật đối với Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình Bùi Văn Cửu bằng hình thức cảnh cáo.
Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Bùi Văn Cửu, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Nhiệm kỳ 2016-2021 do có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác chỉ đạo tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm học 2017-2018 của tỉnh Hòa Bình.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hòa Bình đã thi hành kỷ luật về Đảng.